Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cục, đơn vị chức năng thuộc Bộ đã đến dự lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ của Công an thành phố Hà Nội tại xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội. Tiếp tục với những tin.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đại sứ Italia thiệt mạng khi đoàn xe của Liên Hợp Quốc bị tấn công tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay thì Việt Nam có thêm 9 ca mắc Covid-19 mới.
Cụ thể, 6 ca ghi nhận tại Hải Dương là các trường hợp F1 đã được cách ly trước đó.
Ba ca ghi nhận tại Hải Phòng là nữ điều dưỡng tại Bệnh viện Giao thông Vận tải Hải Phòng.
Cùng em gái và bạn trai của nữ điều dưỡng này.
Như vậy, tính đến nay thì Việt Nam có tổng cộng 1.493 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người liên quan đến ca bệnh số 2200.
Sinh năm 1969, trú tại khu 14, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Vào ngày 16 tháng 2, thành phố Hải Dương phát hiện một nhóm 4 ca nhiễm trong cùng một gia đình.
Quá trình truy vết, công an thành phố đã xác định bệnh nhân 2278 là người đầu tiên trong gia đình mắc covid 19.
Ngày 21 tháng 2, bệnh nhân đến ngày 21 tháng 1 bệnh nhân đến tẩm quất tại cơ sở của Hội Người mù thành phố Hải Dương.
Tại đây bệnh nhân đã tiếp xúc với ca bệnh số 1743 có liên quan đến ổ dịch tại công ty Bôi Trong Chí Linh.
do không thành thật trong khai báo y tế nên bệnh nhân hai hai trăm bảy mươi tám
Đã lây bệnh cho ba người còn lại trong gia đình là chồng, con và người giúp việc.
Làm khu vực cư trú của những người nói trên bị phong tỏa cách ly, gây thiệt hại kinh tế, gây hoang mang trong dư luận.
Còn trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 sinh năm 1995, địa chỉ tại thôn Lôi Động, xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, là điều dưỡng làm việc tại bộ phận tiếp đón bệnh nhân thuộc Bệnh viện Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng. Và hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã quyết định thiết lập các vùng cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19 nhằm ngăn chặn sự lây lan dịch ra diện rộng. Các điểm phong tỏa gồm xóm 4 thôn Lôi Động, xã Hoàng Động, huyện Thủy Nguyên, Bệnh viện Giao thông Vận tải, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, lô 112 Công nhân Dư Hàng, phố chợ Cột Đèn, đường Dư Hàng, phường Dư Hàng, quận Lê Chân. Thời gian thực hiện từ 5 giờ ngày 22 tháng 2 đến 24 giờ ngày 8 tháng 3 năm 2021 và có thể gia hạn thêm tùy tình hình. Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng giao các huyện, quận Hồng Bàng, Lê Chân, Thủy Nguyên chủ trì phối hợp với Công an thành phố, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Sở Y tế và Sở Giao thông Vận tải.
là điều dưỡng làm việc tại bộ phận tiếp đón bệnh nhân thuộc bệnh viện giao thông vận tải thành phố hải phòng